Quy định. Quản lý của công ty chưa cung cấp được các loại giấy có liên quan đến nguồn gốc xuất xứ của toàn bộ số chất thải rắn công nghiệp nói trên, cũng như giấy phép đăng ký sản xuất kinh doanh và thủ tục môi trường. Liên quan đến bệnh nhân COVID-19 số 1045 không rõ nguồn lây, công bố vào chiều ngày 2 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương đã thiết lập vùng cách ly y tế chống dịch COVID-19 tại cụm dân cư thôn Khay, xã Thống Nhất, huyện Gia Lộc, bắt đầu từ 0 giờ ngày 3 tháng 9.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương quyết định thiết lập vùng cách ly y tế đối với một phần khu dân cư thuộc thôn Khay, xã Thống Nhất, huyện Gia Lộc.
Bắt đầu từ nhà ông Phạm Văn Phó đến lều cá nhà ông Đoàn Văn Tâm, gồm 36 hộ gia đình, 136 nhân khẩu và diện tích là 0,4 km.
Thời gian áp dụng 28 ngày kể từ giờ ngày 3 tháng 9.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh giao Ủy ban nhân dân huyện Gia Lộc chủ trì phối hợp với các sở ngành, công an tỉnh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, giao thông vận tải, y tế.
Thiết lập ngay chốt kiểm soát và thực hiện kiểm soát 24 trên 24 giờ toàn bộ khu dân cư nói trên và thực hiện cách ly y tế theo đúng các quy định hiện hành.
Còn liên quan đến diễn biến dịch bệnh bạch hầu trên địa bàn huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Mặc dù các cơ quan chức năng của huyện Crong Bông đã áp dụng nhiều biện pháp phòng chống dịch bạch hầu.
Tuy nhiên vì nhiều nguyên nhân mà đến nay dịch bệnh vẫn chưa được ngăn chặn.
Ngay sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV tại Đắk Lắk.
Huyện Crong Bông là địa bàn vùng sâu vùng xa của tỉnh Đắk Lắk với hơn 30% là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Sống rải rác trên nhiều địa hình đồi núi phức tạp để canh tác nương rẫy.
Vì vậy khi trên địa bàn.
Xuất hiện nhiều ca bệnh bạch hầu thì việc triển khai cách ly người dân gặp nhiều trở ngại.
Bên cạnh đó là tập quán sinh hoạt cộng đồng của đồng bào dân tộc thiểu số.
Và bản thân ý thức tự giác phòng bệnh của người dân chưa cao.
Nên càng gây khó khăn cho cơ quan chức năng trong việc kiểm soát và dập tắt các ổ dịch.
Do các cấp chính quyền đã thông báo là ở ngoài tỉnh là họ đã bị bệnh bạch hầu rồi.
Nhưng mà em khuyên hai người.
Họ bảo nếu mà đi thì đi ra ngay trung tâm huyện y tế để họ khám.
Xong nếu mà chính xác là bệnh bạch hầu thì họ đưa đi điều trị.
Nhưng mà hai đứa con nó không nghe nữa nó mà.
Nó lại đi ra ngoài kia, ra ngoài bà ngoại kia xong rồi.
Thì nó cũng có một cái khó khăn bởi vì là cộng đồng đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì nó có một cái tính cố kết với nhau.
Cho nên là có các cái đám như ví dụ như là đám ma.
Rồi nhiều cái buổi sinh hoạt.
Trong nhân dân hàng ngày thì nó có một cái sự cộng đồng với nhau.
Cho nên là nó cũng có một cái việc là người ta ngồi giao lưu với nhau.
Thì cái việc là khẩu trang rồi giữ gìn vệ sinh.
Rồi để phòng bệnh thì nó cũng có gặp cái việc khó khăn như vậy.
Tính đến nay, huyện Crong Bông đã có 17 ca dương tính với vi khuẩn bạch hầu.
Trong đó có 5 ca mới được phát hiện.
Sau khi các cơ quan chức năng đã tiến hành đầy đủ các biện pháp cách ly phòng ngừa.
Và tiêm 23.
Liều vaccine cho hơn 1.300 hộ dân tại 12 thôn buôn.
Nơi xuất hiện các ổ dịch, xã có nhiều ca mắc bệnh nhất là xã Cư Pui.
Với 12 ca tại 7 thôn buôn.
Điều đó cho thấy mầm bệnh bạch hầu vẫn luôn tiềm ẩn trong cộng đồng.
và những người chưa được tiêm phòng.
Dù chúng ta đã triển khai được có rất là nhiều cái biện pháp.
Nhưng mà chúng ta cái ca bệnh chúng ta vẫn đang còn tăng.
Và đang còn có nhiều cái tiềm ẩn.
Trong cái cộng đồng. Thì đây là nguyên nhân thứ nhất.
Là bởi vì con vi khuẩn bạch hầu nó sẽ tồn tại trong cái môi trường ẩm.
Vào cái môi trường hoặc bám trên cái quần cái áo của chúng ta.
Là có thể tồn tại trong vài tháng.
Những cái trẻ này là người ta tiêm chủng thường là không đầy đủ.
Hoặc không tiêm hoặc tiêm không đủ mũi.
Mặc dù còn nhiều trở ngại trong công tác phòng chống dịch bạch hầu.
Nhưng với sự quan tâm, chỉ đạo quyết liệt của các cấp chính quyền.
Từ trung ương đến địa phương.
Thời gian tới, ngành y tế huyện Crong Bông sẽ tiếp tục triển khai.
Các đội tiêm phòng lưu động vào từng thôn bản, đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Để vận động tiêm phòng vaccine bạch hầu cho toàn bộ người dân và trẻ em.
Tháng tuổi trở lên đang sinh sống và làm việc trên địa bàn huyện.
Các số báo ra trong sáng ngày hôm nay có những thông tin gì đáng chú ý?
Ngay sau đây mời quý vị.
Cùng điểm báo với biên tập viên Mỹ Hạnh.
Xin được cảm ơn chị Đinh Hạnh.
Kích cầu nội địa để thúc đẩy tăng trưởng những lỗ hổng chậm được xử lý.
Mấy ngày qua, người tiêu dùng không khỏi giật mình và lo lắng trước thông tin.
Nhiều người bị ngộ độc sau khi ăn pate Minh Chay.
Và điều đáng bàn là qua vụ việc cho thấy vấn đề quản lý bộc lộ nhiều lỗ hổng.
Theo các chuyên gia, hiện có nhiều cơ quan tham gia quản lý an toàn thực phẩm.
Gồm Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và Bộ Y tế.
Khi xảy ra sự cố cũng bằng ấy bộ tham gia xử lý.
Nguyên Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Trần Đáng cho rằng nguyên nhân vụ việc này.
Và cách xử lý sự cố, rõ ràng là khâu quản lý có vấn đề.
Một sản phẩm, một cơ sở mà ba bộ cùng quản lý đã cho thấy sự trồng chéo.
Ai sẽ chịu trách nhiệm chính?
Cũng theo ông Đáng thì những sản phẩm mà con người sử dụng trực tiếp.
Phải để Bộ Y tế quản lý.
Nhưng ngược đời, sản phẩm pate Minh Chay lại do ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Và cụ thể là Chi cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản Hà Nội.
Cấp giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Là không theo quy luật quản lý được áp dụng trên thế giới.
Còn trên báo Lao động, số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết.
Cần miễn thuế để chia sẻ khó khăn với người lao động.
Trao đổi với báo Lao động, các cán bộ hoạt động trong lĩnh vực quan hệ lao động đồng tình.
Cho rằng không nên đánh thuế 10% đối với khoản tiền doanh nghiệp hỗ trợ người lao động nghỉ việc, mất việc.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Theo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, đây là tiền trợ cấp cho người lao động lúc khó khăn.
Nên không nên đánh thuế.
Mục tiêu của khoản tiền này là để giúp cho người lao động trong lúc khó khăn.
Tìm được việc làm mới, ổn định đời sống trong lúc chưa tìm được việc làm mới.
Tuy nhiên, thẩm quyền là ở Quốc hội vì liên quan đến luật thuế.
Còn đại diện Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cũng lý giải đối với những người.
Có khoản thu nhập nào đó bổ sung thêm tiền thưởng thì việc chịu thuế là hết sức bình thường.
Nhưng đây không phải là tiền thưởng mà là khoản trợ cấp khó khăn.
Ăn dày trên lưng bệnh nhân, đó là thông tin một bài viết đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Vụ án nâng khống giá thiết bị y tế tại Bệnh viện Bạch Mai được đánh giá là nghiêm trọng hơn rất nhiều.
So với vụ án máy xét nghiệm COVID-19 tại CDC Hà Nội.
Bởi chỉ một giá đã bị thổi giá lên hàng chục tỷ đồng và người phải chi trả không ai khác.
Chính là bệnh nhân.
Trao đổi với Tuổi Trẻ, Phó Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai Dương Đức Hùng cho biết.
Khi Bệnh viện Bạch Mai mua thiết bị có bên thứ ba là công ty chức năng và chuyên môn thẩm định giá.
Bệnh viện không đủ khả năng để xem xét đánh giá, nhất là khi thiết bị lần đầu tiên được đầu tư và sử dụng tại Việt Nam.
Tuy nhiên, theo ông Hùng, sau khi đi vào vận hành tháng 3 năm 2013.
Các thiết bị này hoạt động rất đi đẹp và đang bị tạm dừng hoạt động.
Theo một quan chức của Bộ Y tế thì việc được giao quyền tự chủ sẽ giúp bệnh viện được chủ động hơn.
Nhưng lại thiếu một tầng kiểm soát, nên nếu không có những quy chế rõ ràng để quản lý.
Thì sẽ khó tránh khỏi tình trạng đẩy giá và nâng giá thiết bị như là thời gian vừa qua.
Báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết.
Mỗi chuyến bay phải có phương án an toàn trong phòng chống dịch.
Nhằm thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch vừa thúc đẩy phát triển kinh tế.
Mới đây Thủ tướng đã đồng ý về chủ trương.
Việc các nhân sự cấp cao của doanh nghiệp Hàn Quốc được sớm giải quyết nhập cảnh.
Đồng thời, Thủ tướng cũng chỉ đạo việc mở lại đường bay thương mại giữa Việt Nam, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, Cục Hàng không Việt Nam khẳng định các hãng bay của Việt Nam.
Đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng, đảm bảo cao nhất theo yêu cầu y tế và khuyến cáo của các nhà chức trách hàng không.
Mặc dù đề xuất khai thác từ 15 tháng 9, nhưng việc mở lại đường bay quốc tế tới Nhật Bản và Hàn Quốc.
Có thực hiện được hay không thì phải chờ ý kiến của các cơ quan chức năng khác.
Đặc biệt là Bộ Y tế và Bộ Quốc phòng.
Lý do là vì liên quan đến năng lực cách ly trong nước và quy định kiểm soát dịch với việc nhập cảnh.
Sau khi có thống nhất chấp thuận mở lại đường bay khai thác thương mại.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ quyết định cho phép các hãng mở bán vé.
Trong phần tiếp theo của chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị cùng đến với bản tin Sáng Phương Nam.
Xin mời trường quay phía Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Mỹ Hạnh. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu như thường lệ là những cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Trong ngày 2 tháng 9, một vụ hỏa hoạn xảy ra tại một tiệm tạp hóa gần chợ Hiệp Tân, quận Tân Phú.
Thành phố Hồ Chí Minh làm nhiều tài sản bị thiêu rụi đã khiến nhiều tiểu thương buôn bán bên cạnh hoảng sợ.
Khoảng 8 giờ 30 phút cùng ngày, một tiệm tạp hóa bên trong gần khu vực chợ bốc cháy.
Nhiều người dân phát hiện nên xông vào dập lửa, tuy nhiên cửa đã khóa nên người dân báo công an.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Phú.
Đã huy động xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Cảnh sát đã phá cửa dập tắt đám cháy sau đó.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng nhiều tài sản bên trong đã bị thiêu rụi.
Thời điểm cháy, nhiều tiểu thương buôn bán bên cạnh hốt hoảng đưa đồ đạc ra ngoài để tránh cháy lan.
Nguyên nhân đang được tiếp tục điều tra.
Còn công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang lập hồ sơ lấy lời khai đối với đối tượng Tạ Quang Tinh, Tạ Quang Tính.
Tuổi, ngụ huyện Bình Chánh để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Vào lúc 14 h 35 phút ngày 31 tháng 8, một người đàn ông 55 tuổi, ngụ xã Tân Quý Tây, huyện Bình Chánh.
Chạy xe máy biển số 59N2 43963 hướng đi từ cầu Tân Quý ra đường T11.
Khi đến ngã tư đường D ấp 1 và đường T mười hai.
Xã Tân Quý Tây, huyện Bình Chánh, xe máy của ông này va chạm với xe máy biển số 51T7 9643 do Tạ Quang Tình điều khiển.
Cả hai té ngã rồi dẫn đến xô xát.
Lúc này Tình áp sát rút dao đâm hai nhát trúng tay và hông phải của nạn nhân, khiến nạn nhân bỏ chạy.
Sau đó Tình lấy xe máy của ông chạy khỏi hiện trường.
Nạn nhân được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Riêng chiếc xe máy của Tình để lại được công an xã Tân Quý Tây đưa về trụ sở và báo cáo lên công an huyện Bình Chánh.
Đến chiều ngày 1 tháng 9 thì Tình đến công an xã Tân Quý Tây đầu thú.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Trong chiều ngày 2 tháng 9, khi thấy nhóm thanh niên tổ chức đua xe trong khu dân cư trên địa bàn phường An Phú.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, một người đàn ông ra nhắc nhở thì bị nhóm này kéo qua nhà chém trọng thương hai cha con.
Sự việc xảy ra vào khoảng 15 h 30 phút ngày 2 tháng 9.
Khi đó người đàn ông khoảng 40 tuổi thấy một nhóm thanh niên có tổ chức phóng nhanh nẹt vô trong khu dân cư nên ra nhắc nhở.
Bị nhắc nhở, nhóm này bỏ về bãi giữ xe sát bên rồi kéo theo hơn 10 người mang theo hung khí qua tấn công nạn nhân.
Thấy cha bị đánh, con gái quỳ lại xin tha, nhưng nhóm này không dừng mà tiếp tục đập phá đồ đạc, đánh cả con gái nạn nhân.
Khi người đàn ông nằm gục trên vũng máu thì nhóm này mới chịu rời đi.
Sau khi xảy ra sự việc, nạn nhân cùng con gái được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Ghi nhận tại hiện trường, nhiều đồ đạc trong nhà bị nhóm này đập phá văng khắp nhà.
Lực lượng chức năng địa phương sau đó cũng có mặt để bảo vệ hiện trường.
Một số đối tượng có liên quan được đưa về phường để lấy lời khai.
Được biết khu dân cư nơi xảy ra sự việc chưa có nhiều người ở.
Hệ thống đường đã làm xong nên các thanh niên trong khu vực thường xuyên tụ tập vào đây để tổ chức đua xe.
Nguyên nhân dẫn đến vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp tục với những thông tin trật tự tại khu vực miền Tây Nam Bộ.
Cơ quan chức năng thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang đã bắt giữ ba đối tượng và hơn 3.000 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trên đường vận chuyển trái phép qua biên giới.
Trong quá trình truy bắt thì lực lượng chức năng phải bắn súng chỉ thiên cảnh cáo.
Lúc 12 h 45 phút ngày 31 tháng 8, tại khu vực gần cột mốc 309, khu phố Thạch Động, phường Mỹ Đức, thành phố Hà Tiên.
Lực lượng chốt chặn phòng chống Covid-19 trên tuyến biên giới trong quá trình tuần tra đã phát hiện khoảng 20 đối tượng.
Đang vận chuyển thuốc lá lậu từ Campuchia vào Việt Nam.
Lực lượng chức năng đã tổ chức vây bắt.
Trong quá trình truy đuổi đã bắn năm phát súng chỉ thiên cảnh cáo.
Nhóm đối tượng đã bỏ lại các bao tải tháo chạy vào bên kia biên giới.
Lực lượng bắt giữ được ba đối tượng cùng với hơn 3 bao thuốc lá lậu.
Trong lúc lực lượng bắt giữ các đối tượng buôn lậu thì có khoảng 100 người.
Phần lớn là phụ nữ tập trung tại khu vực bắt giữ với ý định hỗ trợ và giành giật lại hàng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã tuyên truyền giải thích.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, nhóm đối tượng đã tự giải tán.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra xác minh hoàn chính hồ sơ.
Bàn giao công an thành phố Hà Tiên xử lý theo quy định pháp luật.
Đồng thời thông báo cho cơ quan chức năng huyện Kampong Trach, tỉnh Kampot.
Để phối hợp xử lý theo quy định của hai nước.
Mới đây, một xe đầu kéo đã bất ngờ bốc cháy trên quốc lộ 1.
Đoạn thuộc huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang. Vụ cháy gây thiệt hại gần 1 tỷ đồng.
Vào lúc 11 h 54 phút ngày 1 tháng 9, xe đầu kéo biển kiểm soát 95C 02309 kéo theo.
Rơ móc 95R00071 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xi măng Cần Thơ Hậu Giang.
Do anh Lâm Ngọc Toàn điều khiển lưu thông trên tuyến quốc lộ 1 hướng Trung Lương Mỹ Thuận.
Khi đến đoạn tổ ấp Thái Hòa, xã An Thái Đông, huyện Cái Bè.
Thì hộp điện cabin bốc cháy, anh Toàn dừng lại bên đường dùng bình chữa cháy nhưng không thành.
Nhận được tin báo, đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực Cai Lậy.
Đã xuất ba xe chữa cháy cùng 15 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường chữa cháy.
Đến 12 h 55 phút đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Đám cháy không gây thiệt hại về người, riêng xe đầu kéo bị cháy hoàn toàn.
Một số dây cáp quang, cáp đồng viễn thông và máy biến áp về hệ thống dây truyền tải điện bị cháy xém.
Thiệt hại ước tính khoảng 900 triệu đồng.
Bước đầu nguyên nhân vụ cháy được xác định do chập điện.
Trong ngày 2 tháng 9 vừa qua, người dân tập trung tại nhiều cơ sở thờ tự để đón lễ Vu Lan.
Lợi dụng cơ hội này thì nhiều đối tượng tụ tập tại các cổng chùa để giở trò chèo kéo sinh năng.
Vừa gây mất vẻ mỹ quan vừa làm ảnh hưởng đến vẻ tôn nghiêm, ghi nhận tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Tại thành phố Sa Đéc, địa phương có số lượng chùa lớn nhất nhì của tỉnh Đồng Tháp với khoảng 50 ngôi chùa lớn nhỏ.
Ngày rằm tháng 7 hàng năm cũng trở thành cơ hội làm ăn của nhiều người với nhiều nghề khác nhau.
Từ mua bán cho đến kẻ hành khất bán vé số.
Ghi nhận tại chùa Phước Hưng ở phường 1 thành phố Sa Đéc trong sáng ngày 2 tháng 9.
Ngay từ cổng chùa đã có các xe bán hàng rong cho đến bày bán đồ ăn thức uống vây kính.
Đặc biệt còn có một lực lượng xếp hàng chèo kéo xin ăn và bán vé số.
Cá biệt có trường hợp ấm trẻ nhỏ vài tháng tuổi hoặc dắt con nhỏ vào chùa xin ăn.
Gây cảm giác khó chịu với khách hành hương, vừa là mất tôn nghiêm nơi thờ tự.
Nhiều người cho tiền với mục đích làm từ thiện, nhưng cũng không ít người cảm thấy khó chịu.
Nhưng buộc phải cho tiền để được thoát thân.
Nhiều ý kiến cho rằng việc cho tiền như thế vô tình phản tác dụng.
Vì chưa chắc cho đúng người lại kích thích phong trào xin ăn ngày càng phát triển.
Nên chăng các ngôi chùa cũng cần có nội quy để hạn chế tình trạng này xảy ra.
Nhằm trả lại vẻ tôn nghiêm cho nơi thờ tự.
Mới đây, đội quản lý thị trường số 1 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Vĩnh Long.
Đã phát hiện kho hàng chứa số lượng lớn sản phẩm dinh dưỡng không có hóa đơn chứng từ.
Trong đó có nhiều sản phẩm mang thương hiệu nổi tiếng được ưa dùng trong nước.
Khoảng 9 giờ sáng ngày 1 tháng 9, đội quản lý thị trường số 1 thuộc Cục Quản lý thị trường tỉnh Vĩnh Long.
Tiến hành kiểm tra kho hàng của chú hộ kinh doanh Tiên Thủy tọa lạc tại đường Phó Cơ Điều.
Phường 3 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long do bà Trần Thị Diệu Thủy làm chủ.
Qua kiểm tra phát hiện số lượng lớn hàng hóa do nước ngoài sản xuất chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Gồm 657 sản phẩm dinh dưỡng bổ sung, gồm các loại sữa như Ensugo, Similac, Enfagrow, Anlene.
Trong đó nhiều nhất là loại kem đặc sữa có đường Campino loại 1 kg mỗi lon do Malaysia sản xuất.
Số lượng 454 lon. Ngoài các loại sữa còn có bánh xác do Thái Lan sản xuất số lượng 10 thùng.
Tổng giá trị hàng hóa khoảng 200 triệu đồng.
Chủ hộ kinh doanh cho biết số hàng trên lấy từ thành phố Hồ Chí Minh và sẽ xuất trình hóa đơn sau.
Đội quản lý thị trường số 1 tiến hành lập biên bản niêm phong và tạm giữ toàn bộ số lượng hàng hóa trên.
Và mời chủ hộ đến trụ sở đội quản lý thị trường số 1 để xuất trình các loại giấy tờ.
Chứng từ có liên quan đến lô hàng trong thời gian 24 giờ. Trong phần tiếp theo của chương trình, gần 20.000 xe đăng ký biển vàng sau một tháng triển khai thực hiện thông tư số 58. Đà Nẵng siết chặt công tác đảm bảo an ninh an toàn trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2. Mời quý vị cùng đến với phần tin tức giao thông.
chú hồ kinh doanh cho biết số hàng trên lấy từ thành phố hồ chí minh và sẽ xuất trình các loại giấy tờ
chiến từ có liên quan đến lô hàng trong thời gian hai mươi bốn giờ
chú hồ kinh doanh cho biết số hàng trên lấy từ thành phố hồ chí minh và sẽ xuất trình các loại giấy tờ
chiến từ có liên quan đến lô hàng trong thời gian hai mươi bốn giờ
Sau khi sử dụng điện thoại di động để nhắn tin với nhau thỏa thuận thời gian, địa điểm tổ chức đua xe.
Hàng chục thanh thiếu niên ở nhiều địa phương đã tụ tập để chuẩn bị đua xe trái phép.
Tuy nhiên, sự việc đã bị lực lượng phòng nghiệp vụ công an tỉnh An Giang phối hợp cùng với công an thành phố Long Xuyên kịp thời ngăn chặn.
Vào khoảng 3 giờ 30 phút ngày 2 tháng 9, sau khi nhận tin báo của quần chúng nhân dân trên tuyến quốc lộ 91 đoạn thuộc phường Mỹ Thới.
Thành phố Long Xuyên có một nhóm thanh thiếu niên đang tụ tập chuẩn bị tổ chức đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Lực lượng công an đã bắt giữ 25 thanh thiếu niên liên quan có độ tuổi từ 14 đến 20 tuổi.
Trú tại các huyện Châu Thành, Châu Phú, Thoại Sơn, Chợ Mới và thành phố Long Xuyên cùng 19 xe máy các loại.
Tiến hành kiểm tra phát hiện có nhiều xe đã được các đối tượng thay đổi mẫu mã, kết cấu và đặc tính của xe.
Qua thử test nhanh phát hiện một đối tượng dương tính với ma túy đá.
Tại cơ quan công an, các thanh thiếu niên này đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Hiện công an thành phố Long Xuyên đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ hành vi của từng đối tượng và xử lý nghiêm nhằm giáo dục răn đe.
Đang được các lực lượng chức năng đẩy mạnh triển khai và việc trang bị camera trong việc giám sát và xử lý vi phạm giao thông.
Đang được lực lượng cảnh sát giao thông triển khai trên nhiều tuyến cao tốc trên cả nước.
Và sau một thời gian triển khai, khoảng 1.000 trường hợp vi phạm đã bị xử phạt trong suốt 2 tuần sử dụng hệ thống giám sát giao thông.
Trên toàn tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai. Và đây được đánh giá là hệ thống camera giám sát giao thông hiện đại nhất hiện nay.
Hệ thống này gồm 110 camera giám sát lắp đặt tại 87 điểm trên toàn tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Với công nghệ hiện đại, hệ thống đã ghi nhận chính xác các lỗi vi phạm bằng hình ảnh.
Nơi tiếp nhận xử lý vi phạm hành chính của đội tuần tra đường bộ cao tốc.
Số 1, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Cũng như nhiều người khác, sau khi nhận thông báo vi phạm giao thông.
Ngày hôm nay, anh Lê Việt Dũng tại Yên Bái đã lên làm việc với cơ quan chức năng. Mình thì sai thì mình phải sửa thôi, thì cái đấy thì rõ ràng là.
Còn đây là máy nhận diện các trường hợp vi phạm về các lỗi giao thông trên cao tốc.
Khi các xe có hành vi vi phạm sẽ được máy camera giám sát trên cao tốc ghi lại.
Và truyền về cho máy nhận diện ở điểm cuối cao tốc để lực lượng chức năng xử phạt.
Nhiều trường hợp vi phạm giao thông khi bị xử phạt đều được cho xem lại lỗi vi phạm của mình tại điểm vi phạm ngay giờ.
Đúng rồi, như thế nó rất công minh và nó sẽ xác thực hơn.
Vì là mình đã có hình ảnh và cái thứ nó đều là rõ nét và thực tế hết.
Không có gì là phải chối cãi và không có gì ấy cả.
Em vi phạm trong trường hợp là đi đường cao tốc Nội Bài Lào Cai có hình ảnh phạt nguội thì các anh gọi vào để chấp hành nộp phạt.
Hệ thống này là hệ thống hiện đại và để mang tính đầy đủ tính chất pháp lý.
Khi mà người tham gia giao thông vi phạm ở đâu, như thế nào thì người tham gia giao thông đến.
Để đều có trích xuất tất cả những hành vi vi phạm, chạy ở chỗ nào và vi phạm đâu, dừng đỗ ở đâu.
Thì đều có được tích hợp ở trên phần mềm.
Để đảm bảo cái này là cho người vi phạm thấy được cái tính khách quan và chính xác.
Đồng thời là giảm lực lượng của trực tiếp trên tuyến để mang lại cái tính hiệu quả rất cao.
Cho cái đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Theo số liệu của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, chỉ sau một thời gian đi vào sử dụng.
Trên chiều dài 264 km, lực lượng chức năng đã sử dụng những pha hình ảnh, video.
Trên 110 camera mới được lắp đặt trên toàn tuyến cao tốc để làm căn cứ xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trung bình mỗi ngày đã ghi nhận hàng trăm trường hợp vi phạm, chủ yếu ở các lỗi vi phạm tốc độ.
Dừng đỗ xe trái quy định, điều khiển xe không đúng phần đường hoặc làn đường.
Cơ quan chức năng cũng cho biết hệ thống trang bị camera hiện đại có độ phân giải cao.
Khả năng giám sát phương tiện hoạt động trên tuyến và các hành vi vi phạm của người điều khiển phương tiện.
Với độ chính xác cao.
Đã ghi nhận được những hình ảnh phương tiện vi phạm để chúng ta có thể xử lý ngay tại chỗ hoặc là thông báo vi phạm.
Cũng như là phân tích được những quy luật hoạt động của các phương tiện vi phạm.
Để chúng ta có một cái kế hoạch tuần tra kiểm soát cụ thể và phù hợp.
Hệ thống này thì tất cả những cái điểm nóng ở mà điểm đen trên tuyến đều có hệ thống camera giám sát và quan sát.
Tích hợp giữa là một là giám sát, hai là cái hệ thống cái cam 360 độ quay tất cả các góc.
Và nó có chiều dài được tầm khoảng gần 1 cây số và rất là đảm bảo và trực tiếp phát hiện ra.
Và xử lý nghiêm khắc những trường hợp làm nguy cơ để gây tai nạn giao thông trên tuyến.
Chỉ trong 2 tuần xử phạt qua hệ thống camera giám sát trên cao tốc.
Lực lượng chức năng đã xử phạt trên 1.000 phương tiện vi phạm.
Việc lắp đặt camera giám sát vi phạm giao thông trên cao tốc đã có tác dụng phòng ngừa.
Gian đe người vi phạm, tạo hiệu ứng tích cực trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Nhất là trong nâng cao ý thức tuân thủ pháp luật của người tham gia giao thông. Thưa quý vị và các bạn, trong sáng ngày hôm nay ngày 3 tháng 9 thì gần 11.000 thí sinh tại Đà Nẵng sẽ bước vào ngày thi đầu tiên với hai môn thi đó là toán và ngữ văn.
Đặc biệt đối với thí sinh trong cả nước và càng đặc biệt hơn nữa đối với thí sinh tại tâm dịch. Vâng, bên cạnh việc áp dụng chặt chẽ các nguyên tắc phòng chống dịch tại mỗi điểm thi thì công tác đảm bảo an toàn an ninh, an toàn vòng trong và vòng ngoài cũng được chú trọng, ghi nhận của nhóm phóng.
Tại điểm thi trường Trần Phú, khu vực bên ngoài được bố trí 5 chiến sĩ công an.
Cùng với lực lượng dân quân, bảo vệ dân phố làm nhiệm vụ chốt chặn tại hai điểm rào chắn.
Đảm bảo giãn cách, tránh tình trạng tập trung đông người trước điểm thi.
Với kỳ thi đặc biệt này, lực lượng công an còn thêm nhiệm vụ nhắc nhở phụ huynh đeo khẩu trang.
Hướng dẫn đậu đổ xe giữ khoảng cách an toàn theo chỉ thị 16.
Ngoài điểm thi thì công an phường cũng lập hai cái rào chắn ở hai đầu điểm thi.
Để phong tỏa cái khu vực cách ly giữa thí sinh và cũng như là phụ huynh đưa đón con em của mình.
Mục đích nhằm mục đích chính thì cũng đảm bảo tốt cái tình hình an ninh trật tự bên trong và bên ngoài điểm thi.
Ở đây thì có giải ngăn cách này rồi, thì tới đây thì mấy anh em bên ngành.
Thì mấy anh em là không cho phụ huynh vào theo để cho các cháu đi vào thôi.
Thì như vậy mình cũng yên tâm hơn để tránh cái sự.
Cái ái cọ xát giữa phụ huynh.
Này kia, nói chung là mình yên tâm.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2.
Tại Đà Nẵng có 10.940 thí sinh đăng ký dự thi và 44 thí sinh ngoại tỉnh với 25 điểm thi chính thức.
Công an Đà Nẵng đã huy động gần 500 cán bộ chiến sĩ phục vụ.
Chốt chặn xuyên suốt trong thời gian diễn ra kỳ thi.
Đặc biệt, công tác đảm bảo an toàn, bảo mật tuyệt đối trong tất cả các khâu.
Từ in sao, vận chuyển, lưu trữ đề thi tại các điểm trường.
Cũng được siết chặt, tuyệt đối không để sai sót.
Đối với công tác bảo đảm an ninh trật tự bên trong thì do lực lượng an ninh của công an quận đảm nhiệm.
Có nhiệm vụ là vừa bảo đảm công tác an toàn, bảo mật đề thi và bài thi.
Trong cái việc tiếp nhận các cái đề thi từ tổ công tác của sở cũng như là bảo quản và bàn giao cái bài thi.
Sau khi kết thúc kỳ thi cho tổ công tác của Sở Giáo dục đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Hiện nay ngành giáo dục đào tạo thành phố đã.
Phối hợp với công an thành phố tổ chức đảm bảo an toàn trật tự tại tất cả các điểm thi.
Tại điểm thi Trần Phú thì ngành công an thành phố cũng đã bố trực lực lượng để trực bảo vệ.
Cắm chốt, đặc biệt là cái khu vực trong phòng thi và trước điểm thi.
Đảm bảo cho cái việc phòng chống dịch và thí sinh vào điểm thi một cách an toàn và các em yên tâm làm bài.
Bên cạnh đó, tại 25 điểm thi, lực lượng cảnh sát giao thông còn được bố trí để phân luồng.
Hướng dẫn các phương tiện đi lại, tránh ùn tắc giao thông cục bộ.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất có thể cho phụ huynh và thí sinh.
Thưa quý vị, phát huy tinh thần xung kích tình nguyện vì cộng đồng.
Trong thời gian dịch Covid-19 quay trở lại tại Đà Nẵng, các bạn đoàn viên thanh niên đã không ngần ngại.
Chung tay góp sức để giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn và hỗ trợ tuyến đầu chống dịch.
Và mới đây, đoàn thanh niên phường Tân Chính cũng đã chế tạo thành.
Công buồng khử khuẩn tự động.
Chỉ hơn 2 ngày bắt tay vào làm việc thì buồng khử khuẩn đầu tiên đã được hoàn thiện.
Và nhanh chóng được đưa vào hoạt động để phục vụ người dân, góp phần phòng chống dịch bệnh.
những ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên cũng sẽ kết thúc chương trình an ninh ngày mới sáng ngày hôm nay
Đây là chiếc buồng khử khuẩn đầu tiên mà đoàn viên thanh niên tại Đà Nẵng tự chế tạo thành công.
Được đặt tại Ủy ban Nhân dân phường Tân Chính, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Nó đã góp phần giúp người dân yên tâm hơn mỗi khi đến nơi đông người.
Trong mùa Covid này mà nếu mà có được mà phát triển được nhiều những cái buồng ấy của thanh niên xung phong này rất tốt.
Vì khi bước vô để khử khuẩn thì tất cả để được toàn thân hết.
Đây là sáng tạo của anh Trần Thanh Vi, bí thư đoàn phường Tân Chính cùng các bạn đoàn viên thanh niên trong phường nghiên cứu.
Tạo nên. Trước tình hình dịch bệnh có nhiều diễn biến phức tạp tại Đà Nẵng, nhưng số lượng buồng khử khuẩn vẫn còn rất hạn chế.
Anh cùng mọi người đã tìm tòi, học hỏi và tham khảo cách làm của đoàn thanh niên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ hơn 2 ngày bắt tay vào làm, chiếc buồng khử khuẩn đầu tiên đã được chế tạo thành công và nhanh chóng được đưa vào hoạt động.
Mình nhận thấy rằng cái tình hình diễn biến của dịch bệnh thì nó khá là phức tạp.
Trên toàn địa bàn của thành phố. Thì từ cái vấn đề đó thì mình cũng suy nghĩ và mình cũng nghĩ là mình cũng thể làm được cái buồng khử khuẩn toàn thân này.
Thì cũng qua cái tài liệu nghiên cứu, học tập kinh nghiệm từ các bạn ở Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội chia sẻ thì mình cũng nắm cơ bản.
Thì từ đó là mình xin ý kiến của cấp lãnh đạo cho phép đồng ý thì mình bắt tay vào xây dựng lên kế hoạch xây dựng cái buồng khử khuẩn toàn thân này.
Với cái buồng thưởng toàn thân này thì cái chất liệu thì làm từ.
Sắt và bốn vách hai bên thì được sử dụng bằng chất liệu aluminium và cũng như là cái tấm màn ngăn lạnh bằng chất liệu poly.
Với tổng số vòi phun là 12 bếp phun sương.
Thời gian phun thì 6 giây qua hệ thống cảm biến tự động.
Những đơn vị bạn có cái nhu cầu thì mình sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm để một lần sau đó mình nhân rộng cái mô hình này hơn nữa.
Là một đoàn viên thanh niên thì em rất là vui khi được góp một phần nhỏ trong việc chống dịch.
Em hy vọng là những cái việc làm của mình sẽ góp phần nào đó để dịch ngày càng có thể kiểm soát được hơn.
Và em mong là người dân cũng chung tay với tụi em để đẩy lùi dịch bệnh.
Hiện tại, anh Vi cùng các đoàn viên thanh niên tại phường đang tiếp tục kêu gọi mạnh thường quân để sản xuất thêm nhiều buồng khử khuẩn tự động.
Dự kiến sẽ được đặt tại các chợ và nơi đông người.

Bên cạnh đó, đoàn phường Tân Chính cũng đang tích cực sản xuất máy rửa tay tự động, kính chống giọt bắn tặng cho tuyến đầu chống dịch.
Góp một chút công sức nhỏ bé trong công cuộc phòng chống dịch bệnh Covid-19 tại Đà Nẵng.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé